Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn tồn tại một rãnh thấp đi qua khu vực Bắc Bộ.
Vì thế trên khu vực tiếp tục có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh có khả năng đi kèm.
Do có mưa nên nền nhiệt giảm đáng kể, đêm nay ngày mai.
Giao động từ 24 đến 33 độ, chỉ vài nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Dãy ngáp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ cũng khiến cho mưa ở Trung Bộ gia tăng.
Nhất là đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nắng nóng diện rộng cũng chấm dứt với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này.
Hầu hết phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Trong khi đó với các tỉnh từ Quảng Bình trở xuống đến Bình Thuận vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ cao nhất đạt 33 ba mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Lưu ý là về đêm tại đây có thể có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa rông khá.
Trong cơn rông, người dân cũng cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, gió Tây Nam tiếp tục có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà mưa ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ tăng lên diện nhiều nơi.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 15 đến 30 mm mỗi ngày.
Mưa thường tập trung về chiều và tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng nhưng không gắt.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 27 đến 33 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa rào và rông, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá, gió giật mạnh, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 32 độ.